Những ngày này thì dịch tả lợn châu Phi tiếp tục lan rộng, số lượng lợn bệnh chết phải tiêu hủy liên tục tăng.
Nhiều nơi thậm chí không còn đất để chôn lấp tiêu hủy lợn bệnh theo như quy trình.
Với tình trạng này, nếu không sớm có biện pháp giải quyết.
Thì việc xử lý lợn bệnh có thể vượt ngoài tầm kiểm soát của nhiều địa phương.
Đây là hình ảnh lợn chết bị vứt xác tại một dòng kênh thuộc huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Những ngày cao điểm dịch tả lợn châu Phi, người dân vớt được 3 đến 4 tấn lợn mỗi ngày.
Cơ quan chức năng của địa phương này cho biết xác lợn chết được ném xuống kênh này.
Bắt nguồn từ huyện Phú Bình của tỉnh Thái Nguyên, không phải lợn của tỉnh Bắc Giang. Kiến nghị là đối với cấp độ tỉnh cũng tiếp tục là phối hợp với tỉnh Thái Nguyên và đặc biệt là có ý chỉ đạo đối với huyện Phú Bình là tập trung để xây dựng cái rào chắn rác để tránh cái hiện tượng là lợn.
Còn đây là hình ảnh lợn bệnh tại một bãi rác thải ở xã Nghĩa Lạc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Người dân cho rằng lợn không được chôn lấp tiêu hủy mà bị mang ra vứt tại bãi rác gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương lý giải đây là những con lợn bệnh đang chờ tiêu hủy chứ không có chuyện vứt bỏ bừa bãi.
Xã thì chúng tôi là do cái lượng lợn nó nhiều thì trong một ngày có thể là thu gom là 2 đến 3, 4 chuyến.
Có thể là họ quay cái chuyến đầu mà.
Xe vừa đổ xuống chẳng hạn như thế thì còn phải đội lực lượng là đi thu gom, lại tiếp tục đi thu gom các hộ khác để về lại đổ tiếp vào cái hố đó.
Sau đó này với trải bạt rắc vôi rồi phun thuốc khử trùng theo đúng quy trình.
Theo Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Lạc, với quy định về khoảng cách từ hố tiêu hủy lợn đến khu dân cư phải xa từ 700 m trở lên là không khả thi với mật độ dân cư dày đặc như hiện nay.
Cho nên địa phương này đã phải tận dụng vị trí các bãi rác.
Làm nơi chôn lấp lợn bệnh.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nam Định cũng cho rằng lượng lợn chết do bệnh đang không ngừng tăng lên, gây áp lực rất lớn lên công tác tiêu hủy.
Nó quá nhiều.
Đấy, bây giờ quá nhiều.
Thì nó cái khó khăn nổi nhất lên bây giờ là cái diện tích đất để mà tiêu hủy.
Cái diện tích không có diện tích đất để mà tiêu hủy lợn.
Diễn biến dịch tả lợn châu Phi vẫn theo chiều hướng tăng số lượng lợn chết.
Nếu không sớm có biện pháp.
Thì công tác tiêu hủy lợn bệnh có thể vượt tầm kiểm soát ở nhiều địa phương.
Thưa quý vị, nguyên tắc để công tác phòng chống dịch bệnh hiệu quả, tránh lây lan đến các địa bàn khác là tiêu hủy động vật nhiễm bệnh tại chỗ và làm tốt công tác tiêu độc khử trùng.
Tuy nhiên thì thực tế tại các địa phương xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi như trong phản ánh của chúng tôi thì đã cho thấy là việc tiêu hủy đang gặp một số khó khăn.
Hy vọng rằng là trong thời gian sớm nhất thì các cơ quan quản lý cũng như là chính quyền địa phương sẽ có những giải pháp kịp thời để khắc phục tình trạng này.